Thông tin từ Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết, trong tháng 10 vừa qua, cảng đã liên tục nhận được phản ánh của người dân về việc có người giả danh nhân viên sân bay, nhân viên hải quan sân bay yêu cầu nộp các khoản phí chuyển phát nhanh, phí hải quan để chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn mà các đối tượng lừa đảo thường lợi dụng là các khách hàng có thân nhân ở nước ngoài hoặc các giao dịch mua bán hàng hóa ở nước ngoài. Lãnh đạo Cảng hàng không quốc tế Nội Bài đề nghị người dân khi nhận được những cuộc điện thoại như trên cần cảnh giác, thông báo cho cơ quan chức năng để phối hợp điều tra, làm rõ hành vi lừa đảo.